Quốc tế, một máy bay khởi hành từ Singapore tới Thái Lan vào ngày 5 tháng 4 đã phải quay trở lại và hạ cánh khẩn cấp xuống sân bay Changi của Singapore sau khi một hành khách trên máy bay đe dọa đánh bom. Hãng hàng không giá rẻ Scoot của Singapore cho biết, máy bay của hãng đã được các máy bay chiến đấu hộ tống trở về sân bay Changi và hạ cánh an toàn xuống sân bay này chỉ 2 tiếng sau khi máy bay này rời khỏi Singapore. Cảnh sát địa phương cho biết đã nhận

Chính sách cải tổ độc quyền đường sắt quốc gia trước khi mở cửa cho cạnh tranh theo luật châu Âu. Theo ước tính, đây là cuộc đình công lớn nhất trong nhiều năm trở lại đây, với gần 1/2 nhân viên muốn tham gia sự kiện này. Như vậy là chúng ta đã cùng đồng hành với nhau được 2/3 chặng đường trong chương trình đã cung cấp cho chúng tôi cũng như quý vị khán giả những thông tin sự kiện đáng chú ý từ đời sống phương Nam. Và những tin tức thú vị vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay ngày 6 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình. Chúc quý vị một ngày nhiều niềm vui và công việc thật hiệu quả. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên kênh ANTV.